Ngày 2 tháng 10, hàng trăm khẩu súng tự chế, súng hơi, đao kiếm đã được Công an huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An vận động người dân giao nộp để tổ chức tiêu hủy.
Số lượng vũ khí công cụ hỗ trợ gồm 182 khẩu súng tự chế bắn đạn bi bằng hơi cồn, một súng quân dụng, 12 súng hơi, 12 viên đạn, hai thỏi mìn tự chế.
Gần 5 kg thuốc nổ công nghiệp các loại, 46 dao, 35 cây kiếm, 918 quả pháo hoa, 335 quả pháo diêm, 43 bình ắc quy, 192 bộ sò kích điện, 12 ống tuyếp và hàng trăm đồ chơi nguy hiểm bị cấm được công an huyện Đô Lương thu giữ.
Thông qua công tác kiểm tra hành chính cũng như tuyên truyền vận động nhân dân tự giác giao nộp từ giữa năm 2015 đến nay.
Sau khi kiểm tra phân loại, các loại vũ khí trên đã được lực lượng chức năng tiến hành tiêu hủy theo đúng quy trình bảo đảm.